Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về sản phẩm sữa tham gia chương trình sữa học đường.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế hướng dẫn cụ thể về các loại sữa tham gia chương trình sữa học đường.
Chương trình đặt ra các chỉ tiêu đến năm 2020, 70% số học sinh mẫu giáo và tiểu học ở vùng thành thị nông thôn được uống sữa theo chương trình sữa học đường.
Chiều cao của trẻ tuổi nhập học 6 tuổi tăng từ 1,5 đến 2 cm ở cả trẻ trai và trẻ gái so với năm 2010.
Chương trình đưa ra 9 chỉ tiêu áp dụng cho trẻ mầm non và học sinh tiểu học với thời gian thực hiện đến năm 2020. Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong năm học
Chương trình triển khai với trẻ mẫu giáo và thí điểm học sinh lớp 1.
Còn tại Hà Nội, chương trình đã trải qua các bước như tham khảo các mô hình, khảo sát lấy ý kiến của phụ huynh, các cơ sở giáo dục.
Các sở ngành liên quan. Theo kế hoạch, trong tháng 10 này, Hà Nội sẽ tổ chức đấu thầu nhà cung cấp sữa học đường cho 1,3 triệu học sinh.